Từ đầu giờ chiều, người dân tại các phường xã trên địa bàn thành phố Biên Hòa và các huyện lân cận đã tập trung về sân vận động Đồng Nai, thành phố Biên Hòa.
Để lực lượng công an chia thành các đoàn theo từng tuyến nhằm bố trí xe dẫn đường.
Trong đợt này, người dân về quê bằng phương tiện cá nhân, xe máy và một số xe ô tô chở trẻ em và phụ nữ mang thai, người già.
Lực lượng công an hỗ trợ cán bộ, chiến sĩ sử dụng xe đặc chủng dẫn đoàn.
Rất nhiều người trở về quê đợt này là công nhân, lao động tự do ở trọ tại thành phố Biên Hòa và các huyện Nhơn Trạch, Long Thành, Trảng Bom, Vĩnh Cửu, đăng ký về các tỉnh Tây Nguyên và miền Tây Nam Bộ.
Theo một số người dân cho biết, do nghỉ việc quá lâu lại chưa biết ngày nào được đi làm lại nên tạm thời họ phải về quê để ổn định cuộc sống trước mắt.
Khi dịch được kiểm soát, các công ty hoạt động trở lại thì họ tiếp tục vào để đi làm.
Những người dân có nhu cầu về quê đợt này đã đăng ký với chính quyền địa phương để lập danh sách, tổ chức test COVID-19 và đưa đến tập trung tổ chức đi theo đoàn để về quê.
Ông Hoàng Hữu Nguyên, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa cho biết, trong đợt này, thành phố Biên Hòa có khoảng 8.000 người đăng ký về quê.
Chính quyền đã vận động mọi người ở lại, nhưng nhiều người vẫn về quê.
Theo Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh, trong ngày 5 tháng 10, số người đăng ký về quê từ các địa phương trong tỉnh khoảng 20.000 người.
Ngoài ra, một số người dân khi biết có đoàn tổ chức về quê cũng đã chủ động nhập đoàn.
Đại tá Trần Tiến Đạt, Phó Giám đốc Công an tỉnh cho biết, thời gian qua, lực lượng công an cũng đã phối hợp với chính quyền tuyên truyền vận động để người dân ở lại.
Tuy nhiên, đối với những người dân quyết tâm về quê, lực lượng công an cũng sẽ tạo điều kiện, hỗ trợ kết nối và tổ chức để người dân đi đường an toàn.
Vừa đảm bảo trật tự an toàn giao thông, vừa đảm bảo phòng dịch theo quy định.
Trước giờ xuất phát, lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự và cảnh sát cơ động đã phát nước, sữa, bánh mì và khẩu trang cho người dân.
Bên cạnh đó, một số nhà hảo tâm và các tổ chức thiện nguyện cũng đã hỗ trợ người dân các nhu yếu phẩm cần thiết và tiền mặt để làm lộ phí dọc đường.
Chiều mùng 5 tháng 10, chuyến bay chở 231 thai phụ và người nhà từ thành phố Hồ Chí Minh về quê tại Huế đã đáp xuống sân bay Phú Bài, thị xã Hương Thủy, Thừa Thiên Huế.
Tỉnh cũng lên kế hoạch đưa thêm 1.000 công dân về quê trong vài ngày tới.
Theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Thừa Thiên Huế, việc chính quyền tỉnh ưu tiên đưa các thai phụ từ thành phố Hồ Chí Minh về Huế vì đây là đối tượng dễ bị tổn thương trong dịch COVID-19, rất mong muốn được trở về quê để sinh nở.
Đây là chuyến bay hoàn toàn miễn phí do Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế bố trí nhằm hỗ trợ đưa những người có hoàn cảnh khó khăn, yếu thế bị kẹt ở thành phố Hồ Chí Minh về quê.
Các thai phụ đi trên chuyến bay miễn phí về quê đợt này là những người ở giai đoạn thai kỳ 12 đến 32 tuần, qua xét duyệt đủ điều kiện để về quê cách ly tập trung.
Trước khi lên máy bay về Huế, 231 người gồm 149 thai phụ đã được test nhanh COVID-19 miễn phí.
Đáng chú ý, trong đợt đưa các thai phụ từ thành phố Hồ Chí Minh về quê này, tỉnh Thừa Thiên Huế không phân biệt đối tượng đã tiêm vaccine hay chưa.
Sau chuyến bay đặc biệt, dự kiến Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế tiếp tục tổ chức thêm một chuyến bay và một đoàn tàu để tiếp tục hỗ trợ đón đồng hương người Huế tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam về quê.
Đối tượng được ưu tiên đưa về quê những đợt tiếp theo vẫn là các thai phụ, học sinh mắc kẹt tại thành phố Hồ Chí Minh, bà mẹ và trẻ sơ sinh, người khuyết tật.
Cùng với việc đưa các thai phụ về quê bằng máy bay, trong ngày 5 tháng 10, Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế phát đi thông báo khởi động lại chương trình đăng ký về quê đối với bà con người Huế tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Chương trình được công bố rộng rãi trên các phương tiện truyền thông đại chúng, với số lượng người được đưa về quê dự kiến khoảng 1.000 trường hợp, ưu tiên thai phụ, học sinh, người yếu thế.
Trước đó, trong tháng 7 năm 2021, tỉnh Thừa Thiên Huế đã tổ chức 3 đợt đưa người dân từ thành phố Hồ Chí Minh về quê, với đối tượng ưu tiên là người lớn tuổi, người mắc bệnh mong muốn về quê điều trị, phụ nữ có thai và con nhỏ, người dễ bị tổn thương do dịch bệnh.
Trong đó, đợt 1 đón 239 người bằng máy bay, đợt 2 đón 376 người bằng tàu hỏa.
Ngoài ra, tỉnh Thừa Thiên Huế còn tổ chức chuyến bay dịch vụ đưa 250 công dân có nhu cầu về quê theo hình thức tự túc.
Sau đó, chương trình đưa công dân từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam về quê phải tạm dừng vì lượng người tự phát về quê rất đông, với hơn 16.500 trường hợp, khiến các khu cách ly trên địa bàn Thừa Thiên Huế trở nên quá tải.
Công an thành phố Bảo Lộc, Lâm Đồng bắt khẩn một nghi phạm buôn lậu cộng cán trong khu cách ly tập trung dành cho các thai phụ từ vùng dịch COVID-19 về địa phương.
Ngày 5 tháng 10, Công an thành phố Bảo Lộc cho biết.
Vừa bắt khẩn cấp Bùi Văn Tâm, 31 tuổi, quê Cao Lãnh, Đồng Tháp, là nghi phạm buôn lậu cộng cán trong khu cách ly tập trung phòng dịch COVID-19 tại ký túc xá trường Đại học Tôn Đức Thắng, phân hiệu thành phố Bảo Lộc.
Tâm là đối tượng cộng cán cầm đầu đường dây buôn lậu lớn nhất ở Tây Ninh với các hành vi lập công ty ma, nhập lậu hàng hóa, mua bán hóa đơn, chứng từ.
Trước đó, vợ của Tâm là Hà Thu Ngọc, 27 tuổi, có hộ khẩu thường trú ở xã Lộc Nga, thành phố Bảo Lộc, đang có bầu trên 8 tháng nên được tỉnh Lâm Đồng cho về địa phương để sinh con.
Do đó, Tâm tự lái ô tô từ Tây Ninh đưa vợ về thành phố Bảo Lộc.
Khi biết Tâm cùng vợ về Bảo Lộc, do không thể vào Lâm Đồng để truy bắt nghi phạm, Công an tỉnh Tây Ninh ủy thác cho Công an thành phố Bảo Lộc điều tra, truy bắt Tâm.
Công an thành phố Bảo Lộc nhận định nghi phạm Tâm đang lợi dụng việc đưa vợ về Bảo Lộc sinh con để lẩn trốn trong khu cách ly tập trung phòng dịch COVID-19.
Nên đã xin ý kiến của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Bảo Lộc để đưa vào xác minh làm rõ.
Các trinh sát đã mặc đồ bảo hộ vào khu cách ly tập trung để tiếp cận nghi phạm.
Vì quá bất ngờ, Tâm không kịp chống đối, thừa nhận đã tìm cách trốn vào khu cách ly phòng dịch COVID-19.
Công an thành phố Bảo Lộc đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp Tâm, sau đó đưa Tâm và toàn bộ tang vật, xe ô tô, điện thoại, giấy tờ.
Đến chốt kiểm dịch, bàn giao cho công an Tây Ninh di lý về Tây Ninh điều tra xử lý theo.
Quy định của pháp luật. Các tỉnh miền Tây đã phát hiện.
Hàng trăm F0 trong dòng người chạy xe máy về quê tránh dịch những ngày qua.
Sau khi đón người dân trở về từ địa phương khác, các tỉnh miền Tây sẽ tiến hành các biện pháp cách ly phòng dịch.
Tuy nhiên, mỗi nơi áp dụng một quy định khác nhau.
Nhiều tỉnh thành khu vực đồng bằng sông Cửu Long đã lên kế hoạch tổ chức đón người dân có hoàn cảnh khó khăn.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19 từ thành phố Hồ Chí Minh, Long An và các tỉnh Đông Nam Bộ về quê.
Tuy nhiên, do mấy ngày qua lượng người tự phát về quê ồ ạt nên kế hoạch này đã bị ảnh hưởng không nhỏ.
Các chuyên gia cho rằng việc người dân rời thành phố Hồ Chí Minh về quê là nhu cầu chính đáng.
Vai trò của các tỉnh là kiểm soát tốt những người này khi độ phủ vaccine COVID-19 còn thấp.
Trong đoàn 500 người đi bộ từ huyện Tân Uyên, Bình Dương về Hà Giang có nhiều trẻ em, phụ nữ mang thai.
Sau nhiều tháng thất nghiệp, họ không còn tiền.
Phương tiện vận tải hành khách không hoạt động, nhưng người này đành đi bộ về quê dù quãng đường dài hơn 1.800 km.
Do điều kiện về thời gian tham gia bảo hiểm thất nghiệp, rất nhiều người lao động tạm hoãn hợp đồng lao động.
Nghỉ việc không lương do dịch COVID-19 có khả năng không được nhận hỗ trợ theo nghị quyết 116 NQCP.
Các quận huyện tại thành phố Hồ Chí Minh đang đẩy nhanh tiêm vaccine giúp người dân đáp ứng điều kiện thẻ xanh Covid.
Thuận lợi đi lại, tham gia các hoạt động kinh tế.
các quận huyện tại thành phố hồ chí minh đang đẩy nhanh tiêm vaccine giúp người dân đáp ứng điều kiện thẻ xanh covid

Trước tình trạng người dân về quê rất đông, An Giang đã họp và thống nhất yêu cầu cơ sở sàng lọc.
Phân loại và cách ly phù hợp, trong đó lưu ý được cách ly tại nhà nếu đảm bảo điều kiện.
Thành ủy, Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh giao Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh.
Là đầu mối tập hợp và tổ chức sắp xếp đưa đón người dân đang sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh.
Có nguyện vọng về quê trong thời gian thành phố nới lỏng giãn cách xã hội.
Nhằm tạo điều kiện cho doanh nghiệp và người dân đi lại trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đến các tỉnh và ngược lại, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đã có văn bản hướng dẫn các đối tượng được cấp phép.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Thanh Hóa cho biết, thành phố đã phối hợp đón hai đoàn người.
Khoảng 1.500 người đi xe máy tự phát từ thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh phía Nam trở về quê.
Từ ngày 1 đến ngày 4 tháng 10, Đồng Tháp có hơn 19.000 người dân tự phát đi xe máy từ thành phố Hồ Chí Minh.
Và Đông Nam Bộ về quê. Qua xét nghiệm có nhiều người nhiễm COVID-19.
Tại thành phố Biên Hòa, Đồng Nai, một người phụ nữ mang đồ bảo hộ trắng, cầm trên tay cọc tiền mệnh giá 100.000 đồng.
Phát tặng cho những người dân về quê miền Trung.
Sau khi Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh ban hành chỉ thị 18.
Nhiều khu vực đã được nới lỏng các biện pháp giãn cách, cho phép hoạt động sản xuất kinh doanh dần mở cửa trở lại.
Tuy nhiên, vẫn có những vùng được khoanh vùng vàng, vùng cam để dần có biện pháp nới lỏng nên doanh nghiệp chưa thể mở cửa trở lại.
Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa đang yêu cầu phường báo cáo chi tiết về clip hai người dân xô xát.
Ẩu đả với nhóm người mặc áo dân quân.
Dân phòng gây náo loạn trên địa bàn trước sự có mặt của một cán bộ công an.